Được cho là nầm và thịt bò, dù đã được tẩm ướp với rất nhiều gia vị, khi mua về vẫn không thể che giấu hết được những dấu hiệu của sự phân hủy.
vì đã để đông lạnh trong một thời gian dài.
Phần lòng non có dấu hiệu chảy nước và không ngừng tiết ra những dịch màu trắng ngà.
Kính chào quý vị, chỉ cần bỏ ra 30.000 đồng.
Chúng ta đã có một đĩa đồ nướng thơm ngon ở những quán ăn vỉa hè.
Vậy, có bí quyết gì để những món nướng này lại trở nên rẻ bất ngờ như vậy?
Và liệu rằng của rẻ có đồng nghĩa với của ôi như ông bà ta vẫn hay nói?
Quý vị hãy theo chân phóng viên của chúng tôi để tìm câu trả lời.
Thời gian gần đây, đồ nướng trở thành một trong những món ăn đường phố được rất nhiều người ưa chuộng.
Đặc biệt là giới trẻ.
Chỉ với 30.000 đồng, thực khách có thể dễ dàng lựa chọn cho mình muôn vàn các món ăn yêu thích.
Từ các quán đồ nướng vỉa hè như lòng, giải, bò, ba chỉ ở bất cứ đâu.
Đồ nướng có, cả gia đình chị cũng rất thích đi ăn đồ nướng.
Mình cũng thỉnh thoảng bởi vì là chỉ.
Trong các bữa liên hoan.
Nướng bẩn cô cũng sợ lắm.
Thường thì mình sẽ đến những cái quán mà thứ nhất là quen.
Thứ hai, nhìn nó cũng có vẻ sạch sẽ một chút.
Nếu mà ở quán vỉa hè thì nhà chị không đi ra quán vỉa hè.
Ăn thì thường hay ra các quán có thương hiệu lớn.
Còn đảm bảo hay không thì mình phải vào bếp của họ thì mình mới biết được.
Băn khoăn về giá siêu rẻ và chất lượng của những đĩa đồ nướng vỉa hè luôn bắt mắt.
Và có vẻ thơm ngon.
Phóng viên của chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn.
Đã tìm đến những địa chỉ bán đồ nướng vỉa hè nổi tiếng.
Và ghi lại những thông tin sẽ khiến không ít các tín đồ yêu thích đồ nướng phải giật mình.